Thưa quý vị, rất lấy làm tiếc khi chúng ta phải nói lời vĩnh biệt trước sự ra đi đầy bàng hoàng.
Và tiếc nuối của Phó Chủ tịch Tp Hcm Lê Hòa Bình.
Ngay lúc này, chúng tôi xin cập nhật về toàn cảnh lễ tang của ông Lê Hòa Bình.
Cùng gửi đến quý vị những câu chuyện rất đời thường về cuộc đời tài hoa của vị lãnh đạo này.
Mới đây, Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông tin chính thức về chương trình tang lễ.
Ông Lê Hòa Bình, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ tang Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4.
Cụ thể, lễ viếng sẽ diễn ra từ 13 h ngày 31 tháng 3, lễ truy điệu vào lúc 7 giờ.
Và lễ động quan lúc.
Giờ ngày 2 tháng 4 tại nhà tang lễ quốc gia phía Nam, số 5 Phạm Ngũ Lão, phường 3, quận Gò Vấp.
Sau lễ động quan sẽ đưa về an táng tại nghĩa trang thành phố phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Về lịch trình các đoàn viếng.
Từ 13 h ngày 31 tháng 3 năm 2022, gồm các đoàn đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nguyên lãnh đạo Tp Hcm các thời kỳ: Thành ủy Tp Hcm, Hội đồng nhân dân Tp Hcm.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Xây dựng, Quận ủy, Ủy ban nhân dân quận 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 7.
Quận ủy, Ủy ban Nhân dân quận 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, quận Bình Thạnh.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm, các sở, ban, ngành, thành phố.
Sáng mùng 1 tháng 4 năm 2022, gồm các cơ quan trung ương, các đoàn ngoại giao.
Các tỉnh thành, lực lượng vũ trang thành phố, các sở ban ngành thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều 1 tháng 4 năm 2022, gồm các quận huyện, các đoàn thể thành phố, các trường học.
Bệnh viện thành phố, các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp, hội.
Tối mùng 1 tháng 4 năm 2022. Các cơ quan đơn vị.
Chiều ngày 31 tháng 3, tại nhà tang lễ quốc gia phía Nam, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Lễ viếng Phó Chủ tịch Thường trực UBND tp Hcm Lê Hòa.
Chính thức diễn ra trong không khí trang nghiêm.
Đến viếng có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực.
Trương Hòa Bình, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cùng nhiều lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo tp hcm và các sở ngành, thân hữu, người dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc viếng Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc viếng phó chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm
nguyễn văn nên cùng nhiều lãnh đạo nguyên lãnh đạo tp hcm và các sở ngành thân hiểu người dân
Không khí trang nghiêm. Đến viếng có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Cùng nhiều lãnh đạo, nguyên lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và các sở ngành thân hữu người dân.
Sau khi chia buồn cùng gia quyến, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ghi sổ tang.
Trong sổ tang, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc trân trọng viết: "Thương tiếc đồng chí Lê Hòa Bình.
Một cán bộ trẻ, năng động, có nhiều đóng góp phát triển thành phố Hồ Chí Minh không còn nữa.
Tôi xin chia sẻ nỗi mất mát này đến Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và tang quyến đồng chí Lê Hòa Bình. Mong ở suối vàng, đồng chí yên giấc ngàn thu.
Vĩnh biệt đồng chí Lê Hòa Bình. Vào lúc 13 giờ cùng ngày, Chánh văn phòng Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Đặng Quốc Toàn trang trọng thông tin, chương trình lễ tang Phó Chủ tịch Thường.
Trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình, ban tổ chức tang lễ có 15 thành viên. Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi là trưởng ban. Trong tiếng nhạc bài Hồn Tử Sĩ, gia đình.
Hai bên nội ngoại nghẹn ngào thắp nén nhang tưởng nhớ về người chồng, người cha, người con.
Người cháu gặp nạn trên đường đi công tác cách đây 2 ngày.
Kế đến, đoàn viếng của ban tổ chức lễ tang do Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đi đầu.
Lặng lẽ lên tưởng nhớ về người đồng đội đã gắn bó 26 năm với thành phố, có nhiều đóng góp quan.
Trọng vào sự phát triển chung của thành phố Hồ Chí Minh. Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi ghi vào sổ tang.
Đau đớn vĩnh biệt đồng chí Lê Hòa Bình, người cán bộ lãnh đạo thành phố đầy trách nhiệm, năng động.
Tụy với công việc, sát cơ sở và gần dân. Tiễn biệt người đồng nghiệp, người bạn chân thành, gần gũi.
Sống trọn vẹn nghĩa tình với anh em, với đồng nghiệp. Chúng tôi sẽ nhớ mãi anh, thương quý vĩnh biệt anh.
Chúng tôi hứa sẽ đoàn kết, tiếp tục các ý tưởng, kế hoạch dở dang của đồng chí để xây dựng thành.
Phố Hồ Chí Minh ngày một phát triển hơn. Cán bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ luôn nhớ về.
Đồng chí mỗi khi trở lại bến Bạch Đằng, thăm cột cờ Thủ Ngữ hay đi qua những không gian xanh.
Nơi mà đồng chí cùng anh em đã dày công xây dựng. Đau đớn tiễn biệt anh Lê Hòa Bình, anh Bảy Bình.
Người bạn, người đồng nghiệp chân thành, giản dị, gần gũi, sống trọn vẹn nghĩa tình với anh em.
Đồng nghiệp. Chúng tôi sẽ giữ mãi những hình ảnh, tình cảm tốt đẹp của anh dành cho mọi người. Chúng.
Tôi sẽ quan tâm, chia sẻ, chăm lo cho gia đình, chị Hương và hai cháu khi vắng anh. Thương quý vĩnh.
Biệt đồng chí Lê Hòa Bình, chúng tôi hứa sẽ đoàn kết, nỗ lực hết sức mình để tiếp tục.
Các ý tưởng, các kế hoạch còn dở dang của đồng chí để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh ngày.
Càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình, là đô thị có chất lượng sống tốt. Mong đồng chí an lòng yên.
Nghỉ, thành kính chia buồn sâu sắc với gia đình chị Hương và hai cháu. Sau đó đoàn viếng của lãnh.
Đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn đã đi dâng.
Hương vòng quanh linh cữu, bày tỏ sự thương tiếc vô hạn trước sự ra đi đột ngột của Phó Chủ tịch.
Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình. Tiễn biệt Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Hòa Bình, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên ghi lời xúc động vào sổ tang. Một con người chí tình.
Gần gũi, điềm đạm, một cán bộ năng lực, trách nhiệm cao, cầu thị, một đảng viên tận tụy.
Khiêm nhường, dám xả thân, một lãnh đạo bản lĩnh, tâm huyết, hiệu quả. Những lời khen chân thành.
Tốt đẹp của cán bộ nhân dân là di sản năng lượng quý nhất mà đồng chí Lê Hòa Bình.
Bình oxy để lại cho gia đình, đồng chí, đồng nghiệp của mình. Mong đồng chí yên lòng.
Thanh thản và ra đi về cõi vĩnh hằng. Xin được chia buồn sâu sắc cùng gia quyến.
Nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân gửi vòng hoa chia buồn cùng gia quyến.
Tiếp nối là các đoàn viếng của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Trong buổi chiều, nhiều đoàn của các sở ban ngành quận huyện tại thành phố.
Nhiều doanh nghiệp, tập đoàn nhà nước và tư nhân đến viếng.
Lúc gần 15 giờ, đoàn của Văn phòng Chính phủ đến viếng tang Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và các phó thủ tướng gửi vòng hoa chia buồn cùng gia quyến ông Lê Hòa Bình.
Trước đó, vào sáng ngày 29 tháng 3, trên đường đi công tác.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đã tử vong sau tai nạn giao thông.
Cụ thể vào lúc 7 giờ 20 tại km 21+700 cao tốc tp Hcm Trung Lương.
Bên phải tuyến hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Trung Lương, thuộc xã Thạnh Đức.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Xe gặp nạn là ô tô 7 chỗ do tài xế Nguyễn Quang Vinh, sinh năm 1989 điều khiển. Đến.
Km 21+700 bị nổ lốp, làm xe bị lật chắn ngang làn 2 và làn khẩn cấp.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hcm bị thương nặng.
Tài xế Nguyễn Quang Vinh và ông Dương Tuấn Trước, sinh năm 1981, ngồi trên xe bị thương.
Mặc dù đã được các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Long An, Bệnh viện Chợ Rẫy phối hợp cấp cứu kịp thời.
Nhưng ông Lê Hòa Bình đã không qua khỏi.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có chỉ đạo các cơ quan liên quan của thành phố.
Phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Long An để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có phân công xử lý những công việc.
Mà ông Lê Hòa Bình đang chỉ đạo để công việc không bị gián đoạn.
Ông Lê Hòa Bình được bầu làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh từ tháng 12 năm 2000.
Một năm sau, ông được phân công Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh từ năm 1994 đến năm 2000.
Ông Lê Hòa Bình từng công tác tại Tổng công ty Xây dựng Sài Gòn, Công ty Xây dựng Rodico.
Công ty Kiểm định Xây dựng Sài Gòn, Ban quản lý dự án nâng cấp đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban quản lý đầu tư xây dựng công trình nâng cấp đô thị tp Hcm.
Tháng 12 năm 2014, ông giữ chức Phó Giám đốc Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 10 năm 2015, ông trở thành Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tháng 3 năm 2016, ông Bình được bổ nhiệm làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7.
Rồi trở thành giám đốc Sở Xây dựng Tp hcm vào tháng 4 năm 2000.
Ông Bình sinh ngày 1 tháng 4 năm 1970, quê quán tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Trình độ chuyên môn, kỹ sư xây dựng, thạc sĩ kỹ thuật, cử nhân kinh tế cao cấp lý luận chính trị.
Nhắc đến ông Lê Hòa Bình, đa số bạn bè, đồng nghiệp đều dành cho ông những lời lẽ trìu mến.
Như quyết đoán, dám làm, uy tín, tình cảm, người có trước có sau.
Tưởng nhớ ông Lê Hòa Bình, người thủ trưởng tình cảm và sáng tạo.
Nhắc đến ông Lê Hòa Bình, đa số bạn bè đồng nghiệp đều dành cho ông những lời lẽ trìu mến.
Như là quyết đoán, dám làm, uy tín, tình cảm, người có trước có sau.
Những năm còn làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7, dù không phụ trách trực tiếp.
Nhưng ông Lê Hòa Bình vẫn dành thời gian tiếp những người dân có thắc mắc.
Về các vấn đề xây dựng quy hoạch.
Nhận thấy thủ tục xin giấy phép xây dựng nhà ở riêng lẻ còn nhiều phức tạp.
Một bộ hồ sơ xin cấp phép xây dựng gồm đơn đề nghị cấp phép xây dựng.
Người dân còn phải nộp nhiều loại giấy tờ, mà khâu khó khăn nhất là bản vẽ thiết kế.
Ông đã chỉ đạo các phòng chức năng quận nghiên cứu đề án quy trình cấp phép xây dựng trực tuyến.
Mức độ 3 theo thủ tục rút gọn.
Ủy ban nhân dân quận 7 ban hành quy chế quản lý quy hoạch kiến trúc tại các tuyến đường số 41, 43, 45, 47 phường Tân Quy.
Trong đó, quy định rõ quy mô về số tầng, chiều cao, công trình, mật độ xây dựng, khoản lùi cho từng lô đất.
Người dân muốn cấp phép xây dựng nhà ở riêng lẻ tại các tuyến đường này.
Tra cứu thông tin để biết rõ các chỉ tiêu quy hoạch, kiến trúc rõ ràng khi làm bản vẽ xin giấy phép xây dựng.
Sau đó có thể nộp đơn đề nghị cấp phép xây dựng trực tiếp.
Hoặc thông qua mạng, cán bộ kiểm tra pháp lý quyền sử dụng đất.
Rồi cấp phép theo nhu cầu của dân, có thể nhỏ hơn quy mô quy chế quy định.
Trao đổi về tính hiệu quả của mô hình, ông Lê Văn Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 cho biết.
Qua nhiều năm triển khai, giải pháp này đã phát huy được hiệu quả tích cực.
Đáng nói, thủ tục cấp phép xây dựng trực tuyến chỉ mất 3 ngày làm việc.
Thay vì quy trình bình thường khoảng 15 ngày theo quy định hiện hành.
Bản vẽ xin giấy phép xây dựng được lược giảng.
Giảm phiền hà cho người dân và nêu cao tinh thần trách nhiệm, vai trò của cán bộ quản lý.
Bên cạnh đó, công tác hậu kiểm tra cũng đơn giản và dễ hiểu.
Từ những gợi ý cải cách thủ tục ban đầu của ông Lê Hòa Bình năm ấy.
Quận 7 đã triển khai nhiều cách thức thực hiện thủ tục hành chính linh hoạt.
Đơn giản thủ tục, rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ cho người dân.
Hiện quận 7 đang nghiên cứu nhân rộng mô hình này ra toàn địa bàn.
Một lãnh đạo cấp quận thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong công việc, ông Lê Hòa Bình rất quyết đoán nhưng linh hoạt, không câu nệ thủ tục hay hình thức.
Khi còn làm giám đốc sở xây dựng, những vấn đề vướng mắt của các quận huyện luôn được ông lưu tâm xử lý kịp thời.
Có khi các quận huyện chỉ phản ánh những vướng mắc qua điện thoại, qua gặp gỡ trực tiếp là ông sắp xếp lịch họp để cùng bàn bạc phương án xử lý.
Chứ không cần quận huyện báo cáo bằng văn bản hành chính.
Ngay báo cáo không giải quyết được, ông yêu cầu cán bộ phải đi thực tế, hiện trường và có những việc đích thân ông xuống tận nơi để quan sát.
Tìm hiểu để cùng cấp dưới bàn bạc, tìm giải pháp một cách nhanh chóng.
Vị lãnh đạo quận này chia sẻ, anh Bình hứa với ai việc gì, đôi khi người đối diện nghĩ đó là lời hứa xã giao.
Thì luôn giải quyết tới nơi tới chốn, dù việc nhỏ hay việc lớn.
Người anh, người bạn nhiều tình cảm.
Ông Nguyễn Gia Thái Bình, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bình Tân.
Hiện làm việc tại Ban Quản lý Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp thành phố.
Xúc động kể về buổi tất niên đầu năm 2022, cuối năm âm lịch.
Ông Lê Hòa Bình lúc đó là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, phụ trách ban quản lý, đến dự tất niên.
Trên bục phát biểu, ông đưa ra một đề nghị làm mọi người bất ngờ.
Các cán bộ nhân viên của ban bỏ khẩu trang.
Một phút để ông được nhìn lại từng gương mặt thân quen mà ông đã một thời gắn bó.
Thì ra, tiền thân của Ban Quản lý Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp thành phố.
Là ban quản lý dự án nâng cấp đô thị thành phố, nơi ông từng làm việc trước năm 2000.
Nay về lại đây, dù với tư cách là lãnh đạo thành phố, nhưng ông như về mái nhà xưa.
Nơi có những đồng nghiệp từng chia sẻ, hỗ trợ nhau, cùng tháo gỡ khó khăn cho từng công trình.
Đến khi dự tiệc tất niên, ông Lê Hòa Bình nhắc lại tên từng người, kể cả lãnh đạo và chuyên viên.
Trong ban làm việc cùng thời với ông, nay đã nghỉ hưu hoặc chuyển công tác.
Ông mời các cán bộ, nhân viên làm cùng thời ngồi chung bàn, cùng ăn cơm để được hỏi thăm.
Lắng nghe về cuộc sống, công việc của nhau.
Lúc đó giữa anh Bình và chúng tôi không còn ranh giới nào giữa lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Và những người ở cơ quan trực thuộc.
Những hình ảnh đó cho tôi một bài học về cách đối xử với đồng nghiệp, nhân viên xung quanh mình.
Ông Thái Bình nhớ lại.
Cũng theo ông Thái Bình, trong quan hệ xã hội với bạn bè, ông Bình luôn chu đáo hết lòng và quan tâm đến mọi người.
Ông xúc động tâm sự.
Những cuộc gặp gỡ với các bạn cùng lớp quân sự hay nhóm bạn hữu, anh Bình luôn là người về sau.
Cũng bởi những câu chuyện anh thăm hỏi, động viên, lắng nghe mọi người xung quanh cứ kéo dài không dứt.
Thưa quý vị, thay mặt ekip và những người thực hiện chương trình.
Xin được gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình Phó Chủ.
Tịch Thường trực UBND tp Hcm Lê Hòa Bình khi không may đã tử nạn.
Sự ra đi của đồng chí Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã thực sự để lại niềm tiếc nhớ vô hạn cho gia đình.
Người thân, bạn bè, đồng chí và nhiều đảng viên thế hệ sau vẫn xem đồng chí là tấm gương sáng.
Chúng ta xin cúi đầu tiễn biệt, mong ông yên nghỉ.